Gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 3,1 tỷ đồng, Thái Minh Hoàng, nguyên giám đốc Ban Quản lý Đầu tư xây dựng huyện Nam Giang.
Và Nguyễn Đình Tấn, giám đốc công ty cổ phần tư vấn giám sát Bách Khoa vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Nam khởi tố bắt tạm giam.
Hoàng và Tuấn đã vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại dự án đường giao thông nối xã Duy, huyện Nam Giang, Quảng Nam.
Và xã Lăng, huyện Tây Giang, Quảng Nam.
Cụ thể, trong quá trình thi công xây dựng dự án này, Hoàng, đại diện đơn vị chủ đầu tư và Nguyễn Đình Tấn, đại diện đơn vị tư vấn giám sát, tiến hành nghiệm thu không đúng với thi công thực tế.
Do nghi ngờ vợ của mình có quan hệ tình cảm với người khác, chồng đã dùng dao sát hại vợ.
Tại phiên tòa sơ thẩm vừa diễn ra, Hội đồng xét xử Tòa nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Bích.
Sinh năm 1993, trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, 20 năm tù giam về tội giết người.
Theo cáo trạng, Bích và Nguyễn Thị Cẩm Tú sinh năm 2003 sinh sống với nhau như vợ chồng và có một con chung.
Trong thời gian chung sống, Bích nghi ngờ Tú có quan hệ tình cảm với người khác nên Bích đã thường ghen tuông và xảy ra cự cãi với vợ.
Vào sáng ngày 4 tháng 4, Bích đến nhà bố vợ tìm gặp Tú để nói chuyện.
Tại đây, Bích dùng dao đâm trúng vùng ngực, bụng và hông của Tú.
Lúc này người nhà của Tú phát hiện chi hô, bắt giữ Bích giao cho công an phường.
Còn Tú được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong. Thưa quý vị, lâu nay sổ hộ khẩu vẫn luôn là một giấy tờ quan trọng trong các giao dịch hành chính. Thế nhưng từ ngày 1 tháng 1 năm sau, sổ hộ khẩu giấy sẽ chính thức được bãi bỏ và được thay thế bằng phương thức điện tử hay còn gọi là sổ hộ khẩu điện tử. Thông tin này đang nhận nhiều ý kiến quan tâm từ phía dư luận. Vâng, và đa số các ý kiến đều băn khoăn về việc hộ khẩu giấy của gia đình.
Ảnh hưởng đến các thủ tục hành chính trong ngắn hạn. Thế nhưng phóng sự ngay sau đây của chúng tôi sẽ giúp quý vị hiểu rõ hơn trong trường hợp nào thì người dân sẽ bị thu hồi hộ khẩu giấy và trường hợp nào thì không.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2021, khi luật cư trú có hiệu lực, Bộ Công an đã không tiến hành cấp mới, cấp lại sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Khi công dân làm các thủ tục đăng ký cư trú dẫn đến thay đổi thông tin trong sổ hộ khẩu, sổ tạm trú, cơ quan công an sẽ tiến hành thu hồi các sổ này.
Đồng thời thực hiện điều chỉnh.
Nhật thông tin trong cơ sở dữ liệu về cư trú và cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Trên cuốn sổ hộ khẩu giấy, sổ tạm trú, lực lượng công an sẽ không tiến hành điều chỉnh bằng viết, thay thế như truyền thống.
Vì vậy những cuốn sổ này không có tác dụng, không có giá trị khi thông tin của hộ dân này đã được thay đổi trong hệ thống.
Và luật cũng đã quy định phải tiến hành thu lại sổ hộ khẩu và sổ tạm trú giấy nếu thông tin công dân có sự thay đổi, bổ sung.
Cơ quan công an sẽ không thu lại hộ khẩu và tạm trú giấy đối với những hộ không thực hiện thay.